Bộ Tài chính Ukraine cho biết nước này đã nhận được 22,2 tỷ euro, tương đương với khoảng 23,54 tỷ đô la Mỹ, viện trợ tài chính từ Liên minh châu EU kể từ khi bắt đầu cuộc xung đột với Nga hồi tháng 2 năm ngoái.
Bộ trên thông báo chỉ riêng trong năm nay, EU đã dành 15 tỷ euro, tương đương với 15,9 tỷ đô la Mỹ, để hỗ trợ ngân sách trực tiếp cho Ukraine theo chương trình hỗ trợ tài chính vĩ mô MFA quy mô lớn.
Trước đó cùng ngày, Ukraine đã tiếp nhận đợt viện trợ thứ 9 theo MFA số tiền là 1,5 tỷ euro, tương đương với khoảng 1,59 tỷ đô la Mỹ.
Đến cuối năm nay, EU dự kiến sẽ tiến hành thêm hai đợt viện trợ trị giá 3 tỷ euro, tương đương với khoảng 3,18 tỷ đô la Mỹ theo chương trình này.
Bộ trưởng Tài chính Ukraine nhấn mạnh gói hỗ trợ trên của EU sẽ giúp Ukraine duy trì hoạt động trơn tru hệ thống tài chính.